Tại Nghệ An, lực lượng tuần tra kiểm soát đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Lò Bến Thủy vừa phát hiện bắt giữ thuyền giã cào mang biển kiểm soát TH 1153 TS do ông Lê Duy Nam ở tại xã Hải Ninh, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa sử dụng xung điện đánh bắt thủy hải sản trên vùng biển xã Nghi Thiết, huyện Nghi Lộc, cách bờ khoảng 2 đến 3 hải lý.
Sử dụng sung điện đánh bắt thủy hải sản là kiểu đánh bắt tận diệt, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến nguồn lợi thủy sản, đã được pháp luật nghiêm cấm. Vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Lò, Bến Thủy tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.